Sau vụ nổ súng tại trung tâm thương mại Siam Paragon ở Thái Lan hôm 3 tháng 10 khiến 7 người thương vong.
Giới chức Thái Lan cho hay nước này sẽ tăng cường siết chặt quy định kiểm soát việc sử dụng súng đạn.
Phó Thủ tướng Thái Lan Anutin Charnvirakul khẳng định.
Chính phủ sẽ khẩn trương triển khai các biện pháp nhằm hạn chế kiểm soát tình trạng sở hữu súng đạn.
Và các vật liên quan có khả năng gây sát thương.
Trong đó tập trung xử lý nghiêm việc sở hữu vũ khí trái phép và thắt chặt quy định quản lý đối với loại súng mô hình.
Tất cả các luật kiểm soát súng hiện nay sẽ được rà soát và sửa đổi nếu cần thiết để đảm bảo an toàn công cộng.
Ông Chanvirakul cũng nhấn mạnh các lực lượng chức năng sẽ thanh tra kiểm tra nghiêm ngặt hoạt động nhập khẩu.
Và mua bán trực tuyến các loại vũ khí bất hợp pháp.
Đối với môn thể thao bắn súng, các loại súng được đăng ký sẽ chỉ được lưu trữ và sử dụng trong phạm vi trường bắn.
Và sẽ có hạn chế về độ tuổi với những người tham gia.